Thông tin chúng tôi mới cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Trong đó sức khỏe của bệnh nhân số 91 tiếp tục có những hồi phục kỳ diệu.
Phi công người Anh này đã có thể tự ngồi dậy ăn uống qua đường miệng.
Và tiếp tục tập đứng với sự trợ giúp của nhân viên y tế.
Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 19 tháng 6, Việt Nam ghi nhận thêm 7 ca mắc mới COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc lên 349 ca.
Tất cả các trường hợp này đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Trong 349 ca mắc đã có thêm một ca được công bố khỏi bệnh, nâng số ca điều trị khỏi lên 326 ca.
Số ca còn đang điều trị là 23 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 6.176 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 89 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 5.734 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là ba.